Thực hiện công điện của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vào 13 giờ chiều nay cùng với Thủy điện Hòa Bình, Thủy điện Sơn La tiếp tục mở cửa xả đáy lần thứ ba trong vòng 2 tháng trở lại đây.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 8 ở lưu vực sông Hồng sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa cả đợt từ 250 đến 300 mm.
Trước đó vào hồi 17 h ngày 22 tháng 8, mực nước hồ Sơn La ở cao trình 212,86 m, lưu lượng đến hồ là 2.947 m khối trên giây, tổng lưu lượng xả là 2.669 m khối trên giây, lưu lượng chạy máy phát điện.
13 giờ chiều nay, công ty Thủy điện Sơn La đã tiến hành mở một cửa đáy xả lũ với tổng lưu lượng khoảng 3.400 m khối trên giây vào ban ngày, phát qua các tổ máy với tổng lưu lượng tối thiểu khoảng 1.700 m khối vào ban đêm.
Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ thượng nguồn, có thể mở thêm các cửa xả đáy.
Việc mở cửa xả lũ cũng đã được thông báo rộng rãi đến các tỉnh thành để chủ động các biện pháp an toàn vùng hạ du.
Thông tin từ công ty Thủy điện Sơn La sẽ vận hành cả 6 trên 6 tổ máy quy trình vận hành liên hồ chứa.
Như vậy từ tháng 7 đến nay, Thủy điện Sơn La đã 3 lần mở cửa xả đáy để đảm bảo điều tiết nguồn nước trên lưu vực sông Hồng.
Thời gian mở cửa xả đáy cũng sẽ phụ thuộc vào lưu lượng nước và tình hình diễn biến mưa lũ.